Tại Hà Nội, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam đã tổ chức buổi họp báo nhằm thông tin với báo chí.
Về việc tổ chức cuộc thi Ý tưởng sinh viên tình nguyện năm 2019.
Cuộc thi là sân chơi để các bạn hội viên, sinh viên trong và ngoài nước phát huy trí tuệ.
Chuyên môn của đội ngũ tri thức trẻ, phát huy tinh thần sáng tạo, sung kích, tình nguyện.
Các ý tưởng tham gia dự thi nhằm cải thiện, giải quyết các vấn đề khó khăn cho địa bàn.
Cụ thể trong chiến dịch sinh viên tình nguyện mùa hè xanh năm 2019.
Tập trung vào các lĩnh vực xây dựng nông thôn mới, xây dựng đô thị văn minh.
Bảo vệ môi trường ứng phó với biến đổi khí hậu, an toàn giao thông, an sinh xã hội.
Văn hóa, giáo dục, đời sống và chăm lo cho thiếu nhi.
Tác giả tham gia dự thi là sinh viên đang học tập trong nước và nước ngoài.
Tham gia dưới dạng cá nhân hoặc theo nhóm.
Thời gian gửi ý tưởng dự thi từ ngày 10 tháng 4 năm 2019 đến hết ngày 10 tháng 5 năm 2019.
Thông qua trang web của cuộc thi www.ytuongtinhnuyen.hoisinhvien.com.vn.
Vòng chung kết và lễ trao giải cuộc thi dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 31 tháng 5 năm 2000.